Để kịp thời kiểm tra dịch tễ với tất cả những người về từ Hàn Quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến đề xuất chính phủ cho thành lập khu cách ly tập trung quốc gia.
Tiếp nhận và cách ly các trường hợp nghi nhiễm bệnh ở tp hcm và các tỉnh thành phía Nam.
Đây là nội dung được bản thảo tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tp Hcm.
Từ ngày 23 tháng 2 đến nay đã có khoảng 6.800 người từ Hàn Quốc về thành phố Hồ Chí Minh.
Cao điểm là ngày 28 tháng 2, có đến trên 1.200 người.
Số người Việt Nam đang lao động, học tập trở về thành phố trong dịp này chiếm khoảng 1.
Bên cạnh đó, hiện nay vẫn còn khoảng 22 người Việt Nam đang lao động, học tập tại Hàn Quốc.
Nếu khoảng 1/3 trong số đó có nhu cầu về Việt Nam trong thời gian tới sẽ là một con số không nhỏ.
Do đó, tp hcm phải chủ động lên phương án ứng phó với mọi tình huống.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh cho rằng thành phố có thể sẽ đề xuất chính phủ cho thành lập khu cách ly tập trung quốc gia.
Có nhiệm vụ tiếp nhận, cách ly, điều trị các ca nhiễm bệnh cho tất cả các tỉnh phía Nam. Qua đó giao cho Sở Y tế thành lập trung tâm điều phối nhân.
Tập huấn cho các y bác sĩ để sẵn sàng tham gia ứng cứu khi ca bệnh tăng mạnh.
Đồng thời chuẩn bị trang thiết bị bảo hộ cho đội ngũ y bác sĩ ở tuyến đầu.
Trước mắt, thành phố chỉ đạo tất cả các địa phương thực hiện tốt việc giám sát, phòng chống dịch tễ.
Đặc biệt là các quận có đông người Hàn Quốc sinh sống.
Để bảo đảm kiểm tra dịch tễ 100%, không để sót lọt ca bệnh.
Tp hcm đang lên phương án thành lập một bệnh viện giã chiến ngay trong khu vực sân bay.
Tập trung tất cả những người từ Hàn Quốc về, sau đó kiểm tra phân loại và cách ly nếu cần.